hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Việc phát hiện bắt giữ 10 kg ma túy đá cùng đối tượng vận chuyển là chiến công xuất sắc của cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Tân Thanh.
Chào mừng kỷ niệm 57 năm ngày truyền thống Bộ đội Biên phòng và 27 năm ngày Biên phòng toàn dân.
Đồn công an Nà Ớt, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La vừa phát hiện bắt quả tang một đối tượng mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Thu giữ tại chỗ hai bọc nhựa thuốc phiện có trọng lượng là gần 300 gram.
Đối tượng bị bắt là Thảo Khua Lỉ, sinh năm 1984.
Trú tại bản Pú Cang, xã Nậm Khắt, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái. Tang vật thu giữ tại chỗ gồm gần 300 gam thuốc phiện.
Một xe máy, một điện thoại di động cùng một số tang vật có liên quan.
Tại cơ quan công an, Thảo Khua Lỉ khai nhận đã mua số ma túy trên của một người đàn ông không rõ danh tính.
Tại xã Phiêng Cầm, huyện Mai Sơn để sử dụng, đang trên đường vận chuyển thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.
Tin từ thành phố Hồ Chí Minh, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 6 thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Đang tiếp tục làm rõ nguyên nhân và những người liên quan đến vụ truy sát khiến 4 người bị thương.
Xảy ra tại giao lộ Bình Tây, Bãi Sậy vào chiều tối ngày hôm qua.
Trước đó khoảng 19 h 30 ngày 3 tháng 3, một nhóm 6 thanh niên đi trên 3 xe gắn máy đến trước nhà số 108B, đường Bãi Sậy.
Gặp anh Giang Quốc Trung, 29 tuổi, để nói chuyện.
Hai bên được cho là xảy ra tranh cãi quyết liệt liên quan đến việc ăn chia đá gà ăn tiền.
Thương lượng không được, anh Trung đã bị nhóm thanh niên dùng mã tấu chém tới tấp.
Phát hiện vụ việc, ông Giang Quốc Lâm, 52 tuổi, cha đẻ của anh Trung và hai người chú đã lao ra can ngăn.
Nhưng cũng bị nhóm thanh niên chém nhiều nhát.
Sau khi gây thương tích nghiêm trọng cho 4 người trong gia đình anh Trung, nhóm thanh niên đã bỏ trốn.
Công an quận 6 đã có mặt khám nghiệm hiện trường và lấy lời khai nhân chứng.
Các đối tượng liên quan và nguyên nhân dẫn đến vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Một vụ án mạng đã xảy ra vào lúc 1 giờ sáng ngày 3 tháng 3 tại nhà số 62 đường số 4 đường Trường Trinh.
Khu phố Ninh Đức, phường Ninh Thạnh, thành phố Tây Ninh. Hậu quả là khiến một người tử vong và hai người bị thương.
Nạn nhân là ông Nguyễn Văn Cảnh, sinh năm 1963, cùng vợ là bà Phạm Thị Tuyết Mai, sinh năm 1964.
Và con trai là Nguyễn Minh Nhật, sinh năm 1985.
Theo kết quả điều tra ban đầu, vào thời điểm xảy ra vụ việc, ông Cảnh dùng dao đâm một nhát bên hông.
Từ phía sau bà Phạm Thị Tuyết Mai, sau đó đâm con trai là Nguyễn Minh Nhật đang ngủ trong nhà.
Mọi người đã giật con.
Dao khỏi ông Cảnh, đưa bà Mai và anh Nhật đi cấp cứu, tuy nhiên anh Nhật đã tử vong tại bệnh viện.
Khi lực lượng cảnh sát 113 có mặt tại hiện trường, phát hiện ông Cảnh nằm gục dưới sân với con dao cắm trong miệng.
Nạn nhân cũng được đưa đi cấp cứu trong tình trạng nguy kịch.
Theo lời kể của bà Mai và người thân, trước khi xảy ra án mạng, gia đình không xảy ra mâu thuẫn.
Những ngày gần đây, ông Cảnh bị đau đốt sống cổ và thường xuyên mất ngủ.
Bước đầu, Công an tp Tây Ninh xác định là ông Cảnh có dấu hiệu bị tâm thần từ lâu.
Thưa quý vị và các bạn, tạo hiện trường giả, dựng nên bản kịch là bị trộm cướp tài sản rồi báo cho cơ quan chức năng gây hoang mang dư luận.
Chỉ để che mắt người thân hòng chiếm đoạt tài sản, phục vụ cho nhu cầu cá nhân.
Tình trạng trên đang xuất hiện tại địa bàn huyện Châu Phú, tỉnh An Giang, cho thấy sự phức tạp của loại hình phạm tội hiện nay.
Tuy nhiên, toàn bộ những chiêu trò này đã không qua mắt được lực lượng công an.
Dạng sáng ngày 16 tháng 12 năm 2015, Công an huyện Châu Phú nhận tin báo của gia đình chị Nguyễn Thị Hằng.
Ở xã Vĩnh Thạnh Trung, huyện Châu Phú bị trộm đột nhập, dùng hung khí khống chế cướp hơn 1 triệu đồng, hai điện thoại di động và 10 chỉ vàng.
Vào cuộc điều tra, khám nghiệm hiện trường, thu thập thông tin và lấy lời khai của bị hại, cơ quan điều tra đã xác định rõ động cơ của người báo tin.
Tôi nói là cớp vô trắng cổ.
Kêu đưa tiền vàng, tiền đưa cho nó hết.
Mấy thì nó giết đâm.
Rồi tôi làm vậy mà như là sự thật là tôi lấy cái đồ tôi giấu ở trong lu gạo.
Rồi tôi mới nói với ông xã, nói là bị ăn cướp lấy tiền vàng bạc hết rồi.
Rồi ổng mới là ra ngoài ông báo công an.
Tương tự ngày 16 tháng 1 vừa qua, Công an huyện Châu Phú, tỉnh An Giang đã phát hiện hành vi dựng hiện trường giả bị mất trộm 9 chỉ vàng cùng 9 triệu đồng tiền mặt.
Của bà Trần Thị Út, chú tại xã Vĩnh Thạnh Trung, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Trước đó hơn chục ngày, lực lượng công an cũng vạch trần sự thật thủ đoạn của Đào Văn Tư, trú tại xã Khánh Hòa, huyện Châu Phú.
Vì làm ăn thua lỗ, muốn giấu gia đình nên báo tin giả bị kẻ gian lấy trộm 70 triệu đồng.
Theo lực lượng công an, hành vi báo tin giả cần phải xử lý nghiêm để tạo sự nghiêm minh của pháp luật, ổn định tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Thì qua khám nghiệm hiện trường thì ban đầu chúng tôi xác định đây là hiện trường giả.
Thì do là dấu vết để lại hiện trường thì nó không đúng với cái quy luật hình thành dấu vết.
Thì qua làm việc với ba đối tượng thì ban đầu ba đối tượng này khẳng định là bị mất trộm thật.
Nhưng với tinh thần trách nhiệm cao, với những kinh nghiệm điều tra thì cuối cùng thì ba đối tượng này đã thừa nhận là hành vi là báo thông tin trộm, dựng hiện trường giả.
Thì nhân đây tôi xin cảnh báo.
Hành vi mà báo thông tin giả, dựng hiện trường giả.
Thì tạo nên cái tin đồn nghiêm trọng, gây hoang mang trong dư luận quần chúng nhân dân.
Đây là hành vi vi phạm pháp luật sẽ bị xử lý nghiêm trước pháp luật.
Trong các vụ việc trên, hầu hết các đối tượng đều tạo dựng kịch bản trộm cướp hết sức chi tiết để chiếm đoạt tiền của người thân.
Điều này không chỉ vừa gây bất an cho người dân tại địa phương mà còn làm mất thời gian, công sức của lực lượng chức năng.
Nhưng quan trọng hơn hết là họ đã đánh mất lòng tin với bà con hàng xóm và chính những người trong gia đình mình.
Bản tin tiếp tục.
Với cụm tin vắn đáng chú ý.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình đã bắt tạm giam Tưởng Quang Tuân, sinh năm 1989.
Chú ở xã Quảng Tùng, huyện Quảng Trạch về hành vi trộm tài sản.
Từ sau Tết Nguyên đán đến nay, đối tượng đã hai lần đột nhập chùa Phật Bà, miếu Thành Hoàng Làng, thôn Phúc Kiều, xã Quảng Tùng, huyện Quảng Trạch.
Bẻ khóa hòm công đức trộm tài sản trị giá gần 6 triệu đồng.
Trước đó đối tượng cũng đã thực hiện vụ cưỡng đoạt tài sản trị giá 2 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 2 thành phố Hồ Chí Minh đang thụ lý vụ trộm cắp tài sản do đối tượng Lý Tá Giảng, trú tại quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh thực hiện.
Ngày 2 tháng 3, đối tượng đã dùng lưỡi cưa dán băng keo hai mặt, lấy trộm tiền công đức tại tu viện Vĩnh Đức, phường Bình Trưng Tây, quận 2.
Đối tượng đã có một tiền án về tội trộm cắp tài sản, thường xuyên lấy cắp tiền ở các chùa, tu viện, tịnh xá trên địa bàn.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội vừa xử lý 5 vụ việc liên quan đến các đối tượng người nước ngoài cấu kết với các đối tượng trong nước.
Làm quen với người Việt Nam qua mạng xã hội Facebook lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Để tạo lòng tin, đối tượng chuyển cho người Việt Nam một số mặt hàng như là nước hoa, quần áo vân vân dưới hình thức là cho tặng qua đường hàng không.
Theo điều tra ban đầu, thủ đoạn của các đối tượng là đăng ký các địa chỉ trên mạng xã hội Facebook.
Tự giới thiệu đang định cư ở nước Anh, Mỹ, rồi tìm làm quen, tán tỉnh nhiều phụ nữ để tạo lòng tin.
Sau đó nghi can hào phóng đề nghị gửi tặng một thùng hàng trị giá hàng trăm triệu đồng.
Bao gồm giày dép, túi xách, trang sức, điện thoại, iPad, tiền đô la Mỹ.
Đối tượng móc nối với một người Việt Nam giả danh là nhân viên chuyển phát của bưu điện.
Trực tiếp gọi điện yêu cầu chuyển tiền phí vào tài khoản ngân hàng để nhận hàng.
Sau khi con mồi chuyển tiền vào tài khoản mà các đối tượng cung cấp.
Các đối tượng tiếp tục gọi điện thoại thông báo trong thùng hàng có tiền đô la Mỹ nên bị phạt.
Yêu cầu tiếp tục chuyển tiền vào số tài khoản trên đóng phạt để nhận hàng.
Tin tưởng, các nạn nhân tiếp tục nộp tiền để hy vọng lấy được hàng.
Vì vậy, nhiều nạn nhân đã mất số tiền lên tới vài trăm triệu đồng.
Thưa quý vị và các bạn, trong những ngày qua, câu chuyện về kinh doanh đa cấp đã trở nên nóng hơn bao giờ hết.
Sau khi đường dây kinh doanh đa cấp Liên kết Việt bị đánh sập.
Thì mới đây nhất, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh tiếp tục đưa ra ánh sáng hành vi lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản thông qua hình thức kinh doanh đa cấp của công ty cổ phần đầu tư thương mại và phát triển Việt Pháp.
Gọi tắt là VIFA Việt Nam.
Hệ lụy của cơn bão đa cấp tại các vùng nông thôn là câu chuyện vẫn chưa có hồi kết.
Tài sản chiếc xe đạp cà tàng của người phụ nữ này chỉ đáng giá hơn 100.000 đồng.
Thế nhưng, chị vẫn giấu chồng, giấu gia đình để tham gia vào kinh doanh đa.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và ủng hộ cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn